Chị Hiền Minh này, từ ngày hôm qua thì chúng ta đã cảm giác như là Hà Nội.
Đón những cái đợt rét bắt đầu đã tràn về rồi.
Thì không biết rằng là ngày hôm nay thời tiết tại Hà Nội và các tỉnh phía Bắc sẽ như thế nào?
Vâng, anh Trung Kiên và quý vị khán giả.
Ngày hôm qua thì chúng ta đã có thể cảm thấy miền Bắc mỗi lúc rét hơn.
Và nhiệt độ có nơi cũng đã xuống cả chục độ.
Và trong ngày hôm nay thì đợt không khí lạnh đã tràn xuống diện rộng.
Nhiệt độ thấp nhất chỉ còn khoảng 13 độ C.
Có thể nói rằng là chúng ta đã có một cái cảm giác.
Đón một cái Tết rất là đặc trưng của Bắc Bộ rồi đúng không ạ?
Và khăn quàng và áo ấm là những thứ mà quý vị không thể thiếu.
Để có thể giữ ấm cho cơ thể ạ.
Và không biết là thời tiết Nam Bộ trong những ngày tới sẽ ra sao?
Vâng, khí hậu tại khu vực Nam Bộ thì sẽ chuyển sang kiểu hanh khô.
Trời tạnh ráo dịu mát.
Đến trưa thì sẽ có chút cảm giác oi bức.
Nhiệt độ trong khoảng từ 32 cho đến 34 độ.
Đến tối và đêm có sương mù nhẹ.
Điều này sẽ làm cho bụi bẩn bị giữ lại.
Khiến cho chất lượng không khí có thể bị ảnh hưởng.
Vâng ạ, chính vì thế nên là quý vị cần đeo khẩu trang.
Và sử dụng các biện pháp che chắn để tránh ảnh hưởng đến đường hô hấp.